Đội kiểm soát phòng chống ma túy phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Và lực lượng chuyên trách thuộc Công an thành phố Hà Nội vừa tiến hành kiểm tra lô hàng dưới vỏ bọc là máy lọc không khí.
Được gửi từ Berlin, Đức về Việt Nam qua đường hàng không, phát hiện lượng lớn các viên nén nghi là ma túy tổng hợp.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra lô hàng trọng lượng 8 kg được gửi từ Berlin, Đức về Việt Nam.
Các lực lượng chức năng phát hiện lượng lớn viên nghi là ma túy tổng hợp được cất giấu trong máy lọc không khí.
Tổng trọng lượng hơn 7 kg. Kết quả kiểm tra nhanh cho thấy tăng vật dương tính với kiểm tra thử ma túy MDMA.
Đáng chú ý, quan sát quá trình khám tăng vật có thể thấy là số viên nén nghi là ma túy tổng hợp MDMA.
Được đối tượng ngụy trang và cất giấu rất tinh vi trong chiếc máy lọc.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục xử lý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn vừa phối hợp với các đơn vị chức năng.
Bắt giữ 3 đối tượng, thu 4 bánh heroin tại địa bàn xã Bằng Thành, huyện Bắc Nẵm.
Vào hồi 15 h 30 phút ngày 11 tháng 5 trên tuyến đường liên xã thuộc địa phận thôn Bắc Nẵm, xã Bằng Thành, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Lực lượng công an đã bắt quả tang hai đối tượng là Bàn Văn Cao sinh năm 1985, trú tại huyện Bảo Lâm.
và hoàng ca lý sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Một nghìn chín trăm tám mươi bốn, trú tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ ba bánh và một gói nhỏ heroin.
Khám xét nơi ở của Ca Lý tiếp tục thu giữ một bánh heroin.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt giữ thêm Phùng Văn Thanh, sinh năm 1989, trú tại huyện Chư Pứ, tỉnh Gia Lai.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Thanh là người đã mua ma túy từ Nghệ An đem về Bắc Kạn để Cao và Lý tìm đầu mối tiêu thụ.
Vào sáng ngày 11 tháng 5, khi đã tìm được đầu mối, Thanh giao 4 bánh heroin cho Cao và Lý đi giao dịch rồi đợi ở nhà nghỉ để nhận tiền.
Nhưng trong quá trình các đối tượng đem ba bánh heroin đi bán đã bị lực lượng công an khống chế và bắt quả tang.
Phòng Cảnh sát Hình sự vừa phối hợp cùng Công an thành phố Cà Mau chia làm các tổ công tác tiến hành mời làm việc hai nhóm gồm 6 đối tượng có dấu hiệu cho vay lãi nặng.
trong đó nhóm thứ nhất gọi là công an cảnh sát
Nguyễn Thanh Hà và Trần Trọng Tuyên trú tại thành phố Hà Nội.
Nhóm thứ hai gồm Lê Xuân Thống, Lê Văn Cung, Đỗ Văn Ngoan cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa và Lê Hạ Vi chú tại tỉnh Cà Mau.
Theo lời khai ban đầu, từ giữa tháng 2 năm 2023 cho đến nay, các đối tượng đến thuê nhà ở địa bàn thành phố Cà Mau để hoạt động cho vay tiền góp với lãi suất là 365% một năm.
Khi người vay mất khả năng thanh toán hoặc đóng trễ hạn, các đối tượng đến nhà xúc phạm danh dự nhân phẩm, đe dọa tinh thần của người vay và thân nhân, thậm chí là đánh đập nhằm gây áp lực để người vay phải trả tiền.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nơi ở của hai nhóm đối tượng trên địa bàn xã Lý Văn Lâm, thu giữ một số vật chứng có liên quan đến vụ việc.
Và qua test nhanh có hai đối tượng dương tính với chất ma túy, vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Để xử lý hiệu quả các trường hợp thanh thiếu niên vi phạm trật tự an toàn giao thông, cùng với tăng cường tuần tra, Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp chặt chẽ với công an các đơn vị địa phương, đẩy mạnh rà soát trên các nền tảng mạng xã hội, xử lý nghiêm những trường hợp thanh thiếu niên tụ tập chạy xe lạng lách.